Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng đã tiếp nhận và đang điều trị cho 7 bệnh nhi mắc bệnh bạch hầu.
Được chuyển đến từ các tỉnh thành trong khu vực.
Hiện các bệnh nhân này đang được cách ly và điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế.
Bảy ca bệnh dương tính với bạch hầu đang được điều trị tại khoa y học nhiệt đới.
Có độ tuổi từ 6 đến 14 tuổi, được chuyển viện từ tỉnh Quảng Nam và tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện các bệnh nhi này đang được các bác sĩ tập trung điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế.
Theo Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng, trước diễn biến bệnh bạch hầu xuất hiện tại các tỉnh miền Trung.
Để chủ động trong tiếp nhận thu dung điều trị, bệnh viện đã bố trí khu vực điều trị cách ly tuyệt đối một chiều.
Và theo dõi tích cực bệnh nhi mắc bệnh bạch hầu theo phác đồ của Bộ Y tế.
Các bác sĩ của bệnh viện cũng khuyến cáo người nhà hạn chế tiếp xúc trực tiếp với người bệnh.
Chủ động phòng bệnh bằng chủng ngừa vaccine.
Trong trường hợp nếu phát hiện vùng có bệnh, ngành y tế địa phương cần khoanh vùng ổ dịch, cách ly người bệnh và điều tra dịch tễ để tránh lây.
Trong cộng đồng.